Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương tiếp tục xét xử vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép và đưa nhận hối lộ.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát vẫn giữ nguyên quan điểm như cáo trạng truy tố.
Đồng thời đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Trong vụ án này có 7 bị cáo là cựu cán bộ bị xét xử về hai tội nhận hối lộ.
Hoặc lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong đó bị cáo Lê Minh Quốc Cường là cựu giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương.
Bị đề nghị mức án 3 năm đến 4 năm tù giam.
Nhóm 10 bị cáo còn lại là các cá nhân bị xét xử về các tội đưa hối lộ.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức hoặc tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Trong nhóm bị cáo này, bị cáo bị đề nghị mức án cao nhất là từ 12 đến 14 năm tù giam.
Bị cáo bị đề nghị mức án nhẹ nhất là 1 năm đến 1 năm 6 tháng tù giam.
Và ngày hôm nay, ngày 13 tháng 10.
Phiên tự xử sẽ tiếp tục với phần tranh luận.
Tung tin có khả năng giải quyết các thủ tục về đất đai.
Sau đó nhận làm hồ sơ xin tách thửa và cấp bìa đất để chiếm đoạt hàng tỷ đồng của nhiều bị hại.
Lê Thanh Hưng, sinh năm 1991, trú tại xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu.
Đã bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ, khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để bị hại tin tưởng, sau khi nhận tiền từ các bị.
Hại, Hưng đặt làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất trên mạng xã hội.
Sau đó đưa cho các nạn nhân.
Với thủ đoạn như trên, bước đầu công an huyện Nghi Lộc xác định trong thời gian.
Từ cuối tháng 10 năm 2022 đến tháng 6 năm hai nghìn hai mươi ba.
Lê Thanh Hưng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 6 bị hại với tổng số tiền hơn 2,7 tỷ đồng.
Để phục vụ cho công tác đấu tranh mở rộng chuyên án.
Công an huyện Nghi Lộc thông báo những ai là bị hại trong vụ án này.
Nhanh chóng liên hệ công an huyện Nghi Lộc để phối hợp giải quyết.
Thưa quý vị, các chiêu trò lừa đảo bán hàng trúng thưởng qua điện thoại và mạng xã hội Facebook.
Không phải là thủ đoạn mới, thế nhưng nhiều người vẫn nhẹ dạ cả tin trở thành nạn nhân.
Vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và đưa nhận hối lộ đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông.
Điều tra mở rộng tiếp tục là bài học cảnh tỉnh cho mọi người.
Trước thủ đoạn lừa đảo ngày càng tinh vi của tội phạm trên không gian mạng được chúng tôi ghi nhận ngay sau đây.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức bán hàng trúng thưởng.
Võ Vi Ni, Trần Văn Thể, Võ Thị Hàn Ni, Nguyễn Thị Minh Thùy, Phạm Thị Bích Thảo cùng chú thành phố Hồ Chí Minh.
Và Nguyễn Thị Tuyết Trinh, chú tỉnh Long An đã bị cơ quan công an điều tra, khởi tố, tạm giam.
Tháng 9 năm 2022, Võ Vi Ni đã tự thành lập các công ty, chỉ đạo nhân viên liên hệ với bị hại.
Tư vấn về việc bệnh viện tặng sữa, thực phẩm chức năng cho khách hàng miễn phí trong 6 tháng.
Và chỉ phải đóng tiền phí vận chuyển.
Khi khách hàng đồng ý nhận hàng, các đối tượng gửi kèm các phiếu trúng thưởng.
Rồi yêu cầu khách hàng đóng các khoản tiền để được nhận thưởng.
Đồng thời thông báo gửi tặng kèm sữa, đồ dùng gia dụng cho khách hàng.
Khi nhận được các mặt hàng qua các dịch vụ, khách hàng phải đóng tiền thu hộ nhân viên giao hàng.
Em sẽ được cung cấp cho một danh sách khách hàng đưa xuống từ cấp trên.
Cụ thể là anh Tuấn và chị Như, là anh Vini và chị Tuyết Trinh.
Thì em sẽ gọi theo số điện thoại và thông tin của khách hàng có sẵn.
Gọi về thông báo khách hàng nhận được một liệu trình là từ bên phía học viện. Thì.
Nếu như mà khách hàng muốn nhận được liệu trình nhận sữa này.
Thì khách hàng phải thanh toán chi phí 279.000 đồng để nhận được hộp sữa.
Nếu khách đồng ý thì em sẽ lên đơn và báo đơn vào trong group.
Sau đó sẽ có các bộ phận test đơn họ gọi đến và họ hỗ trợ.
Thì đó là hết kết thúc nhiệm vụ của em.
Tập trung xác minh làm rõ, chúng tôi xác định các đối tượng hoạt động với phương thức thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt.
Đặc biệt về nhân thân, các đối tượng đều sử dụng tên giả và sử dụng mã số nhân viên để làm việc trên công ty.
Các đối tượng sử dụng phần mềm xã hội Telegram để liên lạc, sử dụng sim rác.
Nhiều sim rác và nhiều điện thoại khác nhau để gọi điện lừa bị hại. Từ tháng 9 năm 2022 đến tháng 4 năm 2023, nhóm đối tượng này đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của khoảng 3.000 người dân trên địa bàn toàn quốc, chủ yếu là người lớn tuổi, có tiền.
tập trung xác minh làm rõ chúng tôi xác định các đối tượng hoạt động với phương tức tổ đoạn tinh vi xã quyệt
đặc biệt về nhân thân các đối tượng đều sử dụng tên giá và sử dụng mã số nhân vi xã quyệt
Tại đường Tố Hữu, các đối tượng đã lao vào khống chế, hành hung và cướp xe máy, sau đó di chuyển đến huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên để lẩn trốn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận trước đó đã gây ra hai vụ cướp tài sản khác bằng thủ đoạn tương tự tại khu vực Hồ Linh Đàm và ngã tư Khuất Duy Tiến, Lê Văn Lương.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành củng cố hồ sơ, làm rõ vi phạm của các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin về tình hình mưa lũ.
Mưa lớn ở khu vực miền Trung liên tục được dự báo cực đoan khi mà tổng lượng mưa các ngày từ 13 đến 15 tháng 10 có nơi có thể lên đến 700 mm.
Mưa lớn cũng khiến các địa phương bị ngập lụt, hàng nghìn học sinh được cho nghỉ học để bảo đảm an toàn.
Đến thời điểm này, các địa phương ở Hà Tĩnh đã sẵn sàng sơ tán người dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Theo giả soát, trên địa bàn tỉnh có 2.039 hộ dân với 7.127 nhân khẩu nằm trong vùng nguy cơ ảnh hưởng về sạt lở.
Tập trung nhiều ở các địa phương như Hương Sơn, Hương Khê, Vũ Quang, Kỳ Anh, Can Lộc.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh đã ban hành công điện yêu cầu các địa phương, đơn vị tập trung triển khai một số nhiệm vụ ứng phó.
Trong đó tổ chức giả soát các hộ dân, nắm số điện thoại chủ hộ nằm trong vùng có nguy cơ xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất để sẵn sàng liên lạc ứng cứu.
Tỉnh Quảng Bình thành lập và kích hoạt lực lượng xung kích ứng phó với mưa lũ tại chỗ cấp cơ sở, kịp thời hỗ trợ nhân dân với phương châm 4 tại chỗ.
Theo thống kê, huyện Minh Hóa có trên 70 điểm nguy cơ bị sạt lở đất, lũ ống, lũ quét nguy hiểm tại 14 xã thị trấn.
Khoảng gần 2.000 người dân nằm trong diện di rời nếu mưa lũ lớn kéo dài diễn ra.
Do đó, lực lượng xung kích ứng phó với mưa lũ tại chỗ ở các địa phương trên địa bàn huyện đã và đang là chỗ dựa để người dân yên tâm ứng phó với diễn biến bất thường của thời tiết.
Mưa kéo dài những ngày qua đã khiến một số vùng tại huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị bị ngập lụt.
Để bảo đảm an toàn, hơn 1.800 học sinh của 6 trường học trên địa bàn phải nghỉ học.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Hải Phong, huyện Hải Lăng cho biết thêm, tính đến sáng ngày 13 tháng 10.
Khoảng 40% đường giao thông trên địa bàn đang bị ngập nước ở mức từ 0,5 đến 0,8 mét.
Lực lượng chức năng đã túc trực cắm biển cảnh báo tại những nơi bị ngập nước để người dân biết và phòng tránh.
Trong 24 giờ qua tại thành phố Đà Nẵng có mưa to đến rất to.
Trưa ngày 13 tháng 10, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng cũng ban hành công văn thông báo cho học sinh.
Học viên trung học phổ thông, trung học cơ sở và tiểu học không học bán trú trên toàn thành phố nghỉ học buổi chiều.
Do một số đoạn đường ngập sâu, đi lại khó khăn, nguy hiểm.
Một số tuyến đường trên địa bàn thành phố Đà Nẵng xảy ra ngập cục bộ.
Như ngã tư Chu Văn An, Phan Châu Trinh, Nguyễn Văn Linh, Kiệt 356 Hoàng Diệu bị ngập từ 30 đến 50 cm.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, đến sáng nay, tại huyện Phong Điền có 2.960 học sinh ở 13 trường phải nghỉ học.
Các trường học thuộc các xã Phú An, Phú Mỹ, Phú Xuân, Phú Hồ, Phú Lương, Phú Đa, Vinh Hà, huyện Phú Vang nghỉ học từ chiều nay.
Do mưa lớn, sáng ngày 13 tháng 10, các xã lưu vực sông Ô Lâu, huyện Phong Điền vẫn còn bị ngập cục bộ.
Hiện các đơn vị đang tiếp tục phối hợp với Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Theo dõi thông tin mưa lũ để có chỉ đạo chủ động và kịp thời.